Trong hai ngày 27 và 28 tháng 6, đoàn thầy thuốc trẻ của Đại học Y Hà Nội tổ chức khám.
Chữa bệnh từ thiện, cấp phát thuốc miễn phí và tặng quà cho hơn 500 người dân nghèo tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Trong đợt khám tình nguyện này có gần 70 thầy thuốc trẻ, sinh viên của trường Đại học Y Hà Nội.
Tham gia khám chữa bệnh cho người dân ở nhiều chuyên khoa.
Vì thế người dân đến khám sẽ được kiểm tra cơ bản và chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Điều trị tại chỗ một số bệnh thông thường.
Tôi bị đau hai bên chân nhiều ngày rồi, hôm nay thôn hẹn tôi ra đây khám.
Tôi cảm ơn các cô chú bác sĩ thành phố nhiều lắm. Chúng tôi tổ chức khám cho bà con ở rất là nhiều chuyên khoa. Như hiện tại đây chúng ta có khám nội, khám tai mũi họng, khám răng, làm siêu âm, làm điện tim.
Những cái rất là cơ bản ở cộng đồng chúng tôi đều có thể triển khai để giúp chăm sóc cho bà con. Ví dụ như răng là chúng tôi có thể xử trí ngay những các cái tổn thương đơn giản như sâu răng, như là ấy là chúng tôi có thể tiến hành nhổ răng ngay tại đây cho các em học sinh. Hoạt động khám chữa bệnh từ thiện của đoàn thầy thuốc trẻ Đại học Y Hà Nội.
Tại vùng sâu vùng xa là một trong những hoạt động trọng tâm và được tổ chức định kỳ của nhà trường.
Từ nhiều năm nay, hoạt động khám chữa bệnh từ thiện được coi là một trong những tiêu chí.
Rèn luyện cho các sinh viên, các thầy thuốc trẻ của trường Đại học Y Hà Nội.
Về cả chuyên môn cũng như đạo đức nghề nghiệp ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Từ phương diện nghề nghiệp để các em cũng tiếp xúc với cộng đồng.
Bởi vì khi các em học tập ở trường và thực tập ở các bệnh viện nằm trong khuôn viên của thủ đô.
Nó ở một cái mô hình rất là khác so với lại mô hình ở dưới cộng đồng này.
Đồng thời đây cũng là chúng tôi để rèn luyện các kỹ năng mềm cho các em.
Khi các em tổ chức theo các đội nhóm đi khám như thế này.
Cả một cái việc mà các em cần chuẩn bị từ đầu đến cuối.
Làm sao cho chuyến đi khám tình nguyện của mình nó hiệu quả, nó an toàn.
Tôi cũng như tất cả các thầy cô hiện nay công tác trong nhà trường.
Luôn luôn chỉ một cái ước ao cháy bỏng là làm sao đào tạo cho.
Đất nước của chúng ta ngày càng nhiều thầy thuốc vừa giỏi về tay nghề.
Vừa sáng về tâm đức để giúp cho bà con chúng ta có được một cái sức khỏe tốt.
Đấy là cái nghề nghiệp của chúng tôi và nó thực sự nó cũng là cái sứ mệnh của chúng tôi.
Cũng như là sứ mệnh của trường Đại học Y Hà Nội.
Những hoạt động như thế này không chỉ có ý nghĩa với bà con vùng sâu vùng xa.
Các vùng khó khăn mà còn là các hoạt động hè bổ ích đem lại những bài học nghề nghiệp sâu sắc.
Cho các sinh viên ngành y và các thầy thuốc trẻ.